Việc làm vừa sức, đủ đầy ý nghĩa đã giúp tiếp thêm động lực cho các em tiếp bước đến trường.
Người đàn ông có hành động tử tế đó chúng tôi muốn nhắc tới là ông Trần Văn Giàu ở phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Thì cũng hoàn cảnh ngày xưa của mình nó không thoải mái lắm.
Cho nên mình không có được như bây giờ.
Bây giờ mình thấy mình có nó khỏe hơn thì có điều kiện để giúp cho những đứa học sinh hoặc giả là những người mà ta cái điều kiện không có đi mua xin bán vé số gì đó.
Mình giúp cho ta tạo điều kiện cho ta có được cái công ăn việc làm gì thì mình cũng rất là vui.
Trong đời giúp được ai thì mình giúp, mà giúp được thì mừng lắm.
Với suy nghĩ như vậy, nhiều năm qua.
Ông Trần Văn Giàu đã duy trì công việc đi tìm mua xe đạp cũ, xe phế liệu mang về sửa chữa tân trang để dành tặng cho học sinh nghèo quanh khu vực.
Tiếng lành đồn xa, việc làm tử tế của ông Giàu đã được nhiều bạn bè, cộng đồng xã hội quan tâm, chung tay chia sẻ.
Tôi chưa ở lại đây thì chú Út đã làm rồi.
Rồi từ ngày tôi lại đây tôi thấy cái việc chú Út làm rất là tốt.
Thành ra tôi mới tham gia vô.
Có bao nhiêu tham gia bao nhiêu.
Nó của ít lòng nhiều.
Nó tôi mua được.
Thí dụ xe đạp cũ về chú Út lấy cái được cái gì chú Út cứ lấy.
Còn cái gì không được á, thảy qua bán ve chai lại.
Là một trong những học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở địa phương.
Cha mẹ đi làm ăn xa, gia đình thiếu thốn, không có phương tiện đi học.
Em Đỗ Hà Gia Hân thường đến lớp muộn.
Thấu hiểu và chia sẻ hoàn cảnh gia đình.
Ông Út Dạo đã tặng cho em chiếc xe đạp.
Từ khi có xe đạp đi học.
Em Gia Hân đi học đúng giờ hơn và có nhiều cố gắng hơn trong học tập.
Gia đình con khó khăn, ba mẹ con đi lên thành phố làm ăn để kiếm tiền.
Con không có xe học, ông Út mới thấy vậy cho con một chiếc xe đi học.
Khi có chiếc xe con đi học đúng giờ.
Thầy cô không bận lòng về con nữa.
Dạ, con sẽ cố gắng học giỏi để không phụ lòng ông Út.
Không chỉ riêng tặng xe đạp cho đối tượng là học sinh nghèo.
Mà những ai có hoàn cảnh khó khăn cần chiếc xe đạp để có phương tiện đi lại làm ăn.
Thì ông Út Giàu luôn sẵn lòng hỗ trợ.
Học sinh ở đâu cũng khen ngợi thầy cho cô, rồi cha mẹ phụ huynh rồi cũng khen ngợi ông Út.
Ông Út ông có ông làm việc giúp ích cho học sinh, sau này nó đi học nó nhớ ơn ông Út.
Tính đến nay, việc làm tử tế của ông Giàu đã được duy trì.
Xuyên suốt trong hơn 7 năm.
Mỗi năm có khoảng 10 đến 20 chiếc xe đạp đã được ông Út Giàu trao tặng cho những hoàn cảnh khó khăn.
Tuy cuộc sống cũng không hẳn dư giả.
Nhưng ở ông Giàu, lúc nào cũng luôn chan chứa một tấm lòng nhân ái.
Đong đầy tình yêu thương và một tinh thần sống vì cộng đồng.
Nhờ tấm lòng thơm thảo của ông Giàu.
Nhiều em học sinh nghèo ở địa phương đã được tiếp sức đến trường thuận tiện.
Qua đó cố gắng hơn.
Trong học tập.